Dịch COVID-19 được kiểm soát, kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát, kinh tế phục hồi, thúc đẩy tăng trưởng, các cân đối lớn đảm bảo, thị trường lao động phục hồi, độc lập chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ được giữ vững, chính trị ổn định, trật tự an toàn xã hội được đảm bảo, hoạt động đối ngoại được tăng cường, đời sống nhân dân được nâng lên.
Các tổ chức quốc tế đánh giá tích cực về tình hình và triển vọng phát triển của Việt Nam, trong đó Nikken đánh giá chỉ số phục hồi COVID-19 của Việt Nam xếp thứ hai thế giới, tăng 12 bậc.
Thủ tướng nhận định trên phạm vi toàn cầu, dịch bệnh được dự báo vẫn còn diễn biến phức tạp, khó lường, thế giới vẫn đang trong giai đoạn đại dịch và cảnh báo về những biến thể mới có thể làm dịch bệnh phức tạp hơn và gia tăng trở lại.
Vaccine vẫn là biện pháp quan trọng trong phòng chống dịch covid mười chín.
Thủ tướng Phạm Minh Chính giao Bộ Y tế nắm chắc tình hình dịch, thường xuyên rà soát, cập nhật kịch bản và các biện pháp phòng chống dịch, tăng cường đôn đốc, kiểm tra công tác phòng chống dịch tại các địa phương, đồng thời rà soát, hướng dẫn, tổ chức tiêm vaccine an toàn, khoa học, hiệu quả.
Nếu những quy định nào chưa phù hợp thì phải điều chỉnh, người dân nào chưa hiểu thì phải tuyên truyền, giải thích để việc tiêm vaccine đạt mục tiêu vì sức khỏe, tính mạng của chính người dân.
Các bộ ngành phối hợp với các địa phương tổ chức tích hợp các ứng dụng trên cơ sở nền tảng dữ liệu dân cư để thống kê chuẩn xác số liệu về tỷ lệ tiêm vaccine tại các địa phương theo đối tượng để có giải pháp tổ chức phù hợp.
Chiều qua tại Hà Nội, làm việc với Cục Quản lý xuất nhập cảnh, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an ghi nhận, biểu dương những kết quả đơn vị đạt được trong thời gian qua đã góp phần hiệu quả phục hồi, phát triển kinh tế đất nước sau đại.